Chiều ngày 10 tháng 11, đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội.
Cùng tổ đại biểu Quốc hội số 5, Quốc hội khóa 14 đã đến thăm mô hình trồng cam tại huyện Cao Phong.
Và trồng cây lưu niệm tại tượng đài Chủ tịch Hồ Chí Minh trên công trình Thủy điện Hòa Bình.
Tại mô hình trồng cam của hộ gia đình ông Nguyễn Đức Mạnh, thị trấn Cao Phong, đồng chí Tòng Thị Phóng nhấn mạnh.
Tỉnh Hòa Bình cần tiếp tục đẩy mạnh sản xuất cây có múi theo hướng sản xuất hàng hóa, liên kết vùng nguyên liệu.
Triển khai những giải pháp nâng cao chất lượng, sức cạnh tranh của sản phẩm, tăng cường hợp tác với các tập đoàn doanh nghiệp.
Về sản xuất, chế biến và tiêu thụ sản phẩm nông nghiệp nói chung và sản phẩm cam nói riêng, xây dựng và gìn giữ thương hiệu cam Cao Phong.
Bằng các sản phẩm có chất lượng ổn định và mẫu mã đẹp trong bối cảnh hội nhập kinh tế quốc tế.
Trong khuôn khổ chuyến thăm, đồng chí Tòng Thị Phóng đã đến dâng hương Chủ tịch Hồ Chí Minh và trồng cây lưu niệm.
Tại tượng đài Chủ tịch Hồ Chí Minh trên công trình Thủy điện Hòa Bình.